Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại châu Phi, trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 11.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã thăm và làm việc tại Cộng hòa Camerun.
Và có buổi hội đàm với Thủ tướng Cameroon Joseph Dion Ngute, thăm Hạ viện và Thượng viện Quốc hội Cameroon.
Và có buổi làm việc với Phó Chủ tịch Hạ viện và Phó Chủ tịch Thượng viện Cameroon.
Tại buổi hội đàm với Thủ tướng Joseph Dion Ngute, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Chủ trương của Việt Nam là tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt với các nước châu Phi.
Trong đó có Cameroon, nhất là trong hợp tác kinh tế, thương mại, trên cơ sở tin cậy về mặt chính trị.
Cũng như truyền thống hữu nghị, ủng hộ lẫn nhau giữa Việt Nam và các nước châu Phi.
Thời gian tới, đề nghị hai bên cần đẩy mạnh đàm phán, sớm đi đến ký kết những hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác song phương, tạo khuôn khổ pháp lý cho hoạt động giao thương.
Cũng như mở rộng hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Trên tinh thần đó, hai bên cần sớm hoàn tất đàm phán và ký kết hiệp định bảo hộ.
Và khuyến khích đầu tư, hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao vai trò của Quốc hội hai nước.
Nhất là trong việc giám sát và lập pháp, tạo điều kiện cho hai chính phủ đẩy mạnh đàm phán.
Và ký kết các hiệp định, thỏa thuận song phương.
Nhân dịp này, đoàn công tác cũng đã có buổi làm việc và giao lưu với cán bộ nhân viên liên doanh.
Nextel của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel tại Cameroon.
Mong cán bộ nhân viên Việt Nam tại liên doanh Nextel phát huy tinh thần quyết tâm của người lính cụ Hồ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời luôn hướng về Tổ quốc.